Trong 28 ngày từ ngày 13 tháng 3 đến ngày 9 tháng 4 thì Đông Nam Á là khu vực gia tăng số ca nhiễm COVID-19 mạnh nhất trên thế giới.
Ngoài ra thì nhiều nước khác tại khu vực châu Á cũng ghi nhận mức tăng rất nhanh.
Đây là nội dung theo một báo cáo hàng tháng của Tổ chức Y tế Thế giới WHO được công bố mới đây.
Báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới cho thấy số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 đã tăng gần 481% ở Đông Nam Á.
Và 144% ở khu vực Đông Địa Trung Hải.
Trong khi đó, xét theo quốc gia, số ca mắc mới ở Nepal tăng nhanh nhất, lên tới gần 1.200%, tiếp đến là Ấn Độ.
Theo các bác sĩ Ấn Độ, con số nhiễm mới COVID-19 có thể tăng lên trong vài tuần tới, dự báo có thể tăng mạnh nhất trong khoảng 2 tuần.
Trong khi đó, chuyên gia y tế ở Thái Lan đã kêu gọi người dân nước này cảnh giác nguy cơ nhiễm biến thể phụ XBB 1.16 của Omicron.
Gây bệnh COVID-19, đặc biệt trong dịp Tết cổ truyền.
Bộ trưởng Y tế Singapore cảnh báo đảo quốc Sư Tử đang bước vào đợt lây nhiễm COVID-19 mới.
Với số ca mắc hàng ngày ước tính tăng từ khoảng 1.400 ca trong tháng 3 lên 4.000 trường hợp chỉ trong tuần trước.
Khoảng 30% số ca mắc COVID-19 hiện nay là tái nhiễm, cao hơn mức từ 20 đến 25% của đợt dịch gần nhất.
Các chuyên gia y tế đang kêu gọi người dân cảnh giác hơn để tự bảo vệ bản thân.
Cũng như bảo vệ sức khỏe cho những người cao tuổi trong gia đình khỏi nguy cơ mắc COVID-19.